Thành vùng chuyên canh sen rộng lớn, đem lại thu nhập cao, ổn định cho người dân. Ghi nhận hiệu quả kinh tế trồng cây sen kết hợp nuôi cá trên đất bằng màu tại tỉnh Quảng Nam. Những ngày đầu tháng 6 này, nông dân trên địa bàn tỉnh Quảng Nam đang bước vào vụ thu hoạch sen. Ông Phùng Ngọc Linh đang canh tác gần 3 sào sen, năng suất đạt cao và được giá, nên ông Linh rất phấn khởi. Nhờ có hội nông dân xã tập huấn kỹ thuật trồng, chăm sóc, nên ông Linh áp dụng trồng sạch, không sử dụng thuốc hóa học, vừa bảo vệ môi trường, vừa bảo vệ sức khỏe người tiêu dùng.
Cái đất này tức là cái đất bọt mà và hơn nữa là không chủ động nước, chỉ lấy nước trời thôi.
Do đó là theo sự hướng dẫn của ban chấp hành hội nông dân của xã thì như vậy là người dân phải chuyển hướng cái cây trồng.
Thì như vậy là tôi chuyển qua cây sen, thì như vậy là làm 5 năm rồi nhưng nó đạt hiệu quả.
Thì như vậy tức là bằng ba lúa đến khi hơn nữa.
Không chỉ trồng sen, nông dân còn kết hợp nuôi cá khá thuận lợi.
Đi đôi với việc chuyển đổi đó, chính quyền địa phương cơ sở còn tăng cường khâu hướng dẫn quy trình kỹ thuật.
Chú trọng việc liên kết sản xuất gắn với tiêu thụ sản phẩm.
Xem đây là tiền đề của phát triển nông nghiệp theo hướng hàng hóa và bền vững.
Theo tính toán, sau khi trừ chi phí, cây sen đem lại thu nhập cho người trồng từ 3 đến 4,5 triệu một sào.
Từ khi chuyển đổi sang trồng sen kết hợp với nuôi cá, đời sống kinh tế của người dân cũng khấm khá hơn nhiều.
Nhiều người còn vươn lên làm giàu từ sen.
Hiện toàn tỉnh Quảng Nam đã có hàng trăm hecta đất trồng lúa bạc màu, kém hiệu quả.
Được người dân chuyển đổi trồng sen đem lại hiệu quả kinh tế cao, bền vững.
Trong những năm qua thì thực hiện cái chương trình mục tiêu quốc gia về xây dựng nông thôn mới.
Cũng như là cái chương trình giảm nghèo bền vững của huyện.
Thì Hội Nông dân huyện cũng đã có những cái hoạt động rất là thiết thực.
Để góp phần thực hiện mục tiêu giảm nghèo của huyện bằng nhiều hình thức.
Thông qua cái vay vốn từ quỹ hỗ trợ nông dân.
Rồi cái nguồn vốn từ ngân hàng Chính sách xã hội.
Nguồn vốn từ ngân hàng nông nghiệp.
Ủy thác qua Hội Nông dân huyện.
Thì cũng đã cho rất là nhiều hộ nông dân.
Là hộ nghèo, cận nghèo.
Rồi những hộ mà có nhu cầu về nguồn vốn để vay.
Để mà phát triển sản xuất kinh doanh.
Bên cạnh đó thì Hội Nông dân huyện cùng với Hội Nông dân các xã thị trấn.
Cũng đã mở nhiều cái lớp tập huấn chuyển giao khoa học kỹ thuật.
Rồi đào tạo nghề phù hợp với lại cái nhu cầu của người nông dân.
Ngoài giá trị kinh tế đem lại cho người nông dân.
Những cánh đồng bát ngát trồng sen trên địa bàn nhiều huyện.
Đại Lộc, Duy Xuyên, Quế Sơn của tỉnh Quảng Nam.
Còn là nơi thu hút du lịch.
Được đông đảo du khách ghé thăm.
Mỗi mùa sen về.
Từ 15 h chiều ngày 11 tháng 6.
Giá xăng E5 RON 92 trong nước tăng 622 đồng một lít.
Lên 19.048 đồng một lít.
Trong khi đó xăng RON 95 tăng thêm 633 đồng một lít.
Theo đó, giá xăng RON 95 được điều chỉnh tăng 633 đồng một lít.
Xăng E5 RON 92 tăng 622 đồng một lít.
Mức giá bán lẻ tối đa với xăng E5 RON 92 là 19.048 đồng một lít.
Và xăng RON 95 là 20.164 đồng một lít.
Như vậy, xăng E5 RON 92 và xăng RON 95 trong nước đã tăng trở lại.
Và đạt mức giá cao nhất kể từ ngày 14 tháng 2 năm.
Hơn một tấn trà không rõ nguồn gốc xuất xứ vừa bị lực lượng.
Cảnh sát kinh tế công an tỉnh Bạc Liêu phát hiện thu giữ.
Vào khoảng 14 h 30 phút ngày 10 tháng 6, cảnh sát kinh tế công an tỉnh.
Phối hợp với Cục Quản lý Thị trường tỉnh tiến hành kiểm tra cơ sở sản xuất trà.
Do ông Lê Trí Trung, sinh năm 1978, ngụ phường 7.
Thành phố Bạc Liêu, tỉnh Bạc Liêu làm chủ cơ sở.
Qua kiểm tra, lực lượng chức năng phát hiện 1,5 tấn trà thành phẩm sấy khô,
Hộp nhang trừ mũi, 408 chai nước tẩy toilet.
Tại thời điểm kiểm tra, ông Lê Trí Trung không xuất trình được hóa đơn.
Chứng tử chứng minh nguồn gốc xuất xứ của số hàng trên.
Bước đầu ông Trung khai nhận số hàng trên được nhập từ thành phố Hồ Chí Minh.
Về Bạc Liêu, sau đó phân phối tiêu thụ.
Tổ công tác phòng cảnh sát kinh tế công an tỉnh Hà Giang vừa phát hiện.
Lái xe Trương Văn Xính, sinh năm 1986, trú tại xã Phương Tiến, huyện Vị Xuyên.
Điều khiển xe ô tô du lịch chở theo 21 khúc gỗ ngọc am.
Có hình dạng phức tạp.
Tại thời điểm kiểm tra, lái xe đã không xuất trình được giấy tờ.
Chứng minh nguồn gốc xuất xứ hợp pháp của số gỗ trên.
Tổ công tác đã lập biên bản đưa phương tiện và số gỗ trên về cơ quan.
Sau đó phối hợp với Tri cục Kiểm lâm tỉnh đo đếm số lâm sản trên.
Có tổng trọng lượng là 517 kg, bằng 0,517 m.
Hiện phương tiện và số gỗ đang bị tạm giữ để tiếp tục điều tra.
Qua, lực lượng thực trạng săn bắt, buôn bán và vận chuyển động vật hoang dã.
Quý hiếm trên địa bàn tỉnh Yên Bái có những diễn biến phức tạp.
Các đối tượng hoạt động với nhiều thủ đoạn tinh vi nhằm né tránh cơ quan chức năng.
Trước thực trạng trên, lực lượng công an tỉnh Yên Bái đã triển khai đồng bộ.
Nhiều biện pháp đấu tranh ngăn chặn loại tội phạm này.
Gần 100 cá thể động vật hoang dã gồm rắn hổ mang chúa, hổ mang Trung Quốc.
Rắn ráo, rùa, tắc kè, cây vòi vừa bị lực lượng cảnh sát phòng chống tội phạm về môi trường.
Công an tỉnh Yên Bái phát hiện, thu giữ trên xe và nơi ở của đối tượng Hoàng Văn Trưng.
Trú tại thôn Đồng Hương, xã Đồng Yên, huyện Bắc Quang, tỉnh Hà Giang.
Trưng khai nhận số động vật trên được thu mua từ nhiều nguồn khác nhau.
Trên địa bàn các tỉnh Hà Giang, Tuyên Quang, Lào Cai, Yên Bái.
Sau đó mang đi tiêu thụ để kiếm lời.
Thỉnh thoảng nếu gặp thì khách ai gọi điện thì mình sang mình mua thôi.
Còn không ra chợ, Vũ Yên không có chợ để mà bày bán như các chợ xã khác.
Chỉ là mua bán thì là với lại rắn ráo thôi chứ còn cái khác thì không thu mua mấy.
Mua bán hình thức thì toàn đa số là bán tại nhà chứ không mang đi đâu.
Tỉnh Yên Bái là địa phương có diện tích tự nhiên lớn với hệ sinh thái phong phú và đa dạng.
Trong đó có nhiều loài động vật quý hiếm được ghi trong sách đỏ cần được bảo vệ đặc biệt.
Tuy nhiên, vì lợi nhuận rất lớn từ việc mua bán động vật hoang dã.
Một số.
Đối tượng đã thiết lập các đường dây liên tỉnh thu mua, nuôi nhốt động vật hoang dã để bán kiếm lời.
Các đối tượng phạm tội và vi phạm pháp luật liên quan đến động vật hoang dã.
Hoạt động ngày càng tinh vi, tận dụng nhiều tuyến đường, phương tiện giao thông để mua bán, vận chuyển.
Gây khó khăn trong công tác phát hiện và bắt giữ của lực lượng chức năng.
Cái chuyên án này thì là đối tượng hoạt động liên tỉnh và mang chất chuyên nghiệp.
Chính vì vậy mà cái lực lượng trinh sát trong quá trình đấu tranh thì gặp không ít.
Khó khăn trong công tác nắm bắt, bám sát và theo dõi di biến động hoạt động của đối tượng.
Phương thức thủ đoạn hoạt động của đối tượng rất tinh vi, ngụy trang, cất giữ khó phát hiện.
Thời gian vận chuyển thì chủ yếu diễn ra vào ban đêm và theo các tuyến đường mòn, đường nhánh, ít người qua lại.
Và gần như là không theo một cái quy luật nhất định nào để nhằm trốn tránh sự phát hiện của cơ quan chức năng.
Từ năm 2020 đến nay, lực lượng cảnh sát môi trường công an tỉnh đã phát hiện và bắt giữ 5 vụ.
Năm đối tượng vi phạm về bảo vệ động vật hoang dã, động vật nguy cấp quý hiếm.
Trong đó khởi tố 3 vụ 3 đối tượng, xử lý hành chính 2 vụ 2 đối tượng.
Chúng tôi thường xuyên chỉ đạo trực tiếp đến các đội nghiệp vụ liên quan.
Thường xuyên bám nắm tình hình và trinh sát, lập án đấu tranh, kiên quyết xử lý nghiêm túc.
Nghiêm khắc đối với cả hành vi vi phạm.
Trong lĩnh vực này và bên cạnh đó thì chúng tôi sẽ tăng cường thực hiện các công tác tuyên truyền.
Thông qua các biện pháp công tác công an của ngành để làm sao mà tuyên truyền cho nhân dân.
Nhận thức được cái tác hại của cái việc săn bắt, nuôi nhốt và vận chuyển buôn bán trái phép các loại động vật hoang dã.
Bên cạnh sự vào cuộc quyết liệt của lực lượng công an thì chính quyền các cấp.
Các cơ quan chức năng cần tăng cường công tác tuyên truyền.
Nâng cao nhận thức, ý thức của người dân về tầm.
Quan trọng trong việc bảo tồn thiên nhiên, đa dạng sinh học.
Chủ động lên án đấu tranh với các hành vi xâm hại các loài động vật hoang dã quý hiếm trên địa bàn.